Chiều qua ngày 18 tháng 10 tại Hà Nội, Hội Truyền thông số Việt Nam đã tổ chức trao giải thưởng.
Chuyển đổi số Việt Nam hai nghìn.
Năm nay, ban tổ chức đã lựa chọn ra các giải pháp công nghệ số xuất sắc nhất.
Thuộc 27 doanh nghiệp, tập đoàn công nghệ và 31 đơn vị là cơ quan nhà nước.
Doanh nghiệp chuyển đổi số tiêu biểu để trao giải thưởng chuyển đổi số Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Các giải thưởng được trao thuộc 4 hạng mục: hạng mục sản phẩm dịch vụ, giải pháp số tiêu biểu.
được trao cho 27 đơn vị, 22 doanh nghiệp được vinh danh tại hạng mục doanh nghiệp chuyển đổi số.
Hạng mục chuyển đổi số cơ quan nhà nước được trao cho 7 đơn vị.
Hạng mục về thu hẹp khoảng cách số được trao cho hai giải pháp ứng dụng là nền tảng học.
Và thi trực tuyến VNPT e-learning và công cụ phần mềm hỗ trợ người khiếm thị.
Tham gia công việc dán nhãn dữ liệu.
Đây là năm thứ ba giải thưởng được tổ chức để tôn vinh các tổ chức cá nhân.
Có những thành tựu đóng góp giá trị cho sự phát triển công nghệ số.
Góp phần quan trọng trong công cuộc chuyển đổi số và phát triển kinh tế số.